Đại diện các ngân hàng trung ương của Thổ Nhĩ Kỳ và Venezuela mới đây cho biết sẽ thảo luận với Nga.
Về việc tham gia hệ thống thanh toán của quốc gia Á Âu này tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Xanh Saint Petersburg.
Trước đó, Phó Chủ tịch thứ nhất Ngân hàng Trung ương Nga cho biết nước này có kế hoạch phát triển thanh toán.
Xuyên biên giới thông qua việc phát hành thẻ Mi Thế giới thuộc hệ thống thanh toán quốc gia NSPK.
Thẻ Mi của Nga hiện đã được chấp nhận ở Thổ Nhĩ Kỳ, Abkhazia, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Nam Ossetia và Việt Nam.
Ngân hàng Trung ương Nga hy vọng sẽ sớm đạt được thỏa thuận với các quốc gia khác.
Sau khi nổ ra cuộc khủng hoảng ở Ukraine, Mỹ và Liên minh châu Âu đã áp đặt các gói trừng phạt đối với Moscow.
Bao gồm lệnh cấm sử dụng hệ thống thanh toán Visa và Mastercard, khiến công dân Nga khó thực hiện các thanh toán ở nước ngoài.